Một trong số những người nhiệt tình nhất trong việc giúp đỡ Thương Tín trước đây là nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi.
Liên hệ với Trịnh Kim Chi, chị cho hay có nắm được tình hình của Thương Tín.
Tôi vẫn thỉnh thoảng gọi điện hỏi thăm anh Thương Tín.
Những ngày gần đây cũng có nhiều mạnh thường quân, người hâm mộ, thậm chí cả ngân hàng gọi tới cho tôi bày tỏ mong muốn giúp đỡ anh Tín.
Tuy nhiên, có nhiều lúc tôi liên hệ với anh Thương Tín không được.
Tôi muốn gọi để xác nhận lại địa chỉ và một số thông tin để chia sẻ với những người muốn giúp đỡ anh.
Nhưng rất khó gọi được cho anh.
Tôi cũng có liên hệ với vợ anh Thương Tín nhưng cũng không được.
Trịnh Kim Chi cho hay, hoàn toàn không có chuyện chị bỏ rơi nghệ sĩ Thương Tín.
Nữ nghệ sĩ cho hay chị không lên tiếng kêu gọi ủng hộ Thương Tín như hồi tháng 2 năm 2021 là có lý do riêng.
Thời gian gần đây đã vào dịp cuối năm nên tôi khá bận rộn với công việc riêng.
Hơn nữa trước đây anh Thương Tín bệnh, phải nằm trên giường, thì tôi đứng ra làm trung gian kêu gọi giúp đỡ anh ấy.
Bây giờ anh Thương Tín có thể trực tiếp gặp gỡ.
Làm việc với các mạnh thường quân nên tôi không cần đứng ra nữa.
Chia sẻ với báo giới, bất cứ ai liên hệ với tôi, nói muốn giúp anh Thương Tín, tôi đều hỗ trợ thông tin.
Số điện thoại để mọi người có thể dễ dàng làm việc trực tiếp với anh ấy.
Mới đây còn có một ngân hàng gọi điện cho tôi và nói muốn hỗ trợ anh Tín 10 triệu đồng.
Tôi cũng đã cho số điện thoại để họ liên hệ, nhưng sau đó bên ngân hàng có báo với tôi rằng họ cũng không gọi được cho anh Tính.
Tôi gọi tới số của anh Tính cũng không được.
Cuối cùng, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi khẳng định.
Vẫn âm thầm giúp đỡ đàn anh và mong Thương Tín sẽ nhận được sự giúp đỡ của nhiều người hơn nữa.
trước vụ việc thanh hóa lại thêm người tử vong sau tiêm vaccine covid mười chín
Triển khai như kế hoạch. Trước vụ việc Thanh Hóa lại thêm người tử vong sau tiêm vaccine COVID-19, sáng ngày 25 tháng 11, Bộ Y tế đã có hỏa tốc gửi Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa và Bệnh viện Bạch Mai.
Trong đó, Bộ yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương cử đội cấp cứu, gồm có bác sĩ, điều dưỡng hồi sức tích cực.
Chi viện cho Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa để kịp thời cấp cứu người bệnh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế thông tin, ngày 24 tháng 11, Bộ Y tế nhận được báo cáo.
Của Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa về sự cố tiêm chủng xảy ra tại huyện Nông Cống của tỉnh này.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Thanh Hóa chỉ đạo cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Phối hợp tập trung mọi nguồn lực theo dõi sức khỏe, cấp cứu điều trị cho các trường hợp gặp sự cố tiêm chủng.
Trong quá trình theo dõi, cấp cứu, điều trị, nếu có khó khăn, đề nghị báo cáo khẩn cho Bộ Y tế.
Cục Quản lý khám chữa bệnh để được hỗ trợ.
Chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng tự kiểm tra, đánh giá, rà soát, khắc phục các nguy cơ chưa an toàn.
Về việc ban hành tiêu chí cơ sở an toàn tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Nếu không đạt thì tạm đình chỉ để bổ sung, chấn chỉnh.
Sở Y tế Thanh Hóa cũng phải báo cáo Bộ Y tế để tiếp tục huy động chuyên gia hỗ trợ cấp cứu người bệnh nếu cần.
Bộ yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương cử đội cấp cứu gồm có bác sĩ, điều dưỡng hồi sức tích cực.
Chi viện cho Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa để kịp thời cấp cứu người bệnh.
Trước đó vào ngày 23 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống tổ chức tiêm chủng vaccine Verocell mũi 2.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng giày Kim Việt phòng COVID-19 cho công nhân, người lao động theo kế hoạch.
Tất cả những người đăng ký đều được khám sàng lọc đầy đủ, tư vấn về loại vaccine.
Và các phản ứng có thể gặp sau tiêm chủng theo đúng quy định.
Trong quá trình tổ chức tiêm đã ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm.
Trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng được chuẩn đoán phản ứng phản vệ sau tiêm.
Các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh.
Của ngành y tế sơ cứu cấp cứu ngay tại chỗ theo hướng dẫn chuyên môn và chuyển tuyến.
Về bệnh viện đa khoa tỉnh điều trị.
Tuy nhiên, do tình trạng quá nặng và diễn biến nhanh của phản vệ nên có hai trường hợp đã tử vong.
Vào sáng ngày 24 tháng 11.
Tiếp đó, ngày 25 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Người phụ nữ vừa tử vong 30 tuổi là công nhân công ty giày Kim Việt bị phản ứng sau tiêm vaccine Verocell.
Chị là người thứ ba tử vong sau tiêm vaccine tại huyện Nông Cống hôm ngày 23 tháng 11.
Sau khi 400 công nhân công ty giày Kim Việt được tiêm vaccine Verocell.
Cơ quan y tế ghi nhận hơn 30 người xuất hiện triệu chứng bất thường.
Trong đó có 5 người bị nặng, được chuẩn đoán phản ứng phản vệ.
Họ được bác sĩ Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh ngành y tế sơ cấp cứu tại chỗ.
Sau đó chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh điều trị cùng nhiều công nhân có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, sáng ngày 24 tháng 11, sau nhiều giờ cấp cứu, hai nữ công nhân 29-30 tuổi đã tử vong.
Người thứ ba tử vong vào chiều cùng ngày.
Theo lãnh đạo huyện Nông Cống, những người có dấu hiệu bất thường sau tiêm đều trong nhóm tuổi.
Từ 25 đến 30 tuổi, hầu hết là phụ nữ.
Hiện còn 9 người điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Trong đó một trường hợp tiên lượng nặng, một số người triệu chứng nhẹ hơn đang theo dõi.
Tại bệnh viện huyện, sức khỏe đã ổn định.
Trong ngày 23 tháng 11, huyện Nông Cống và một số địa phương ở Thanh Hóa.
Cũng tiêm vaccine Verocell cho người dân.
Song chỉ có công nhân công ty giày Kim Việt gặp diễn biến bất thường.
Hội đồng chuyên môn và cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Song chưa công bố thông tin số lô vaccine cũng như nguồn cung cấp vaccine.
Quy trình triển khai tiêm chủng tại công ty giày Kim Việt.
Theo ông Trịnh Hữu Hùng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả những người đăng ký tiêm vaccine hôm đó đều được cán bộ y tế khám sàng lọc.
Tư vấn về loại vaccine tiêm lần này và các phản ứng có thể gặp phải.
Khi sự cố xảy ra, bệnh viện đã huy động tối đa trang thiết bị, thuốc và nhân lực tốt nhất.
Để điều trị người bệnh nhưng ba người có tình trạng quá nặng và diễn biến quá nhanh.
Nên không qua khỏi. Lãnh đạo huyện Nông Cống cho biết địa phương đã dừng tiêm vaccine Verocell, còn các loại vaccine khác vẫn triển khai như kế hoạch.
Huyện đang động viên phối hợp thân nhân lo hậu sự cho những người đã mất.
Hỗ trợ mỗi gia đình 50 triệu đồng.
Công ty giày Kim Việt hỗ trợ mỗi gia đình 100 triệu đồng.
Và xem xét hỗ trợ nuôi con của nạn nhân tử vong đến 18 tuổi.
Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa cũng đã thành lập đoàn công tác do ông Mai Bá Nam.
Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh đến gia đình các công nhân tử vong động viên, thăm hỏi.
Và cùng gia đình đoàn viên lo hậu sự.
Trước mắt, Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5 triệu đồng.
Mỗi công nhân đang phải điều trị 1 triệu đồng.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận tổng cộng hơn 2.000 ca covid mười chín.
Trong đó có hơn 1 người đã được điều trị khỏi, 12 ca tử vong.
Tỉnh đã tiêm được hơn 2,3 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Như vậy, số người tử vong sau khi tiêm vaccine covid mười chín tại một công ty ở Thanh Hóa.
Không còn dừng lại ở hai người như thông tin ban đầu.
đối mặt với covid mười chín
Lúc này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành phương án đáp ứng thu dung điều trị.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với 3 giai đoạn với quy mô điều trị lên đến 100.000 ca mắc, 2.000 ca trở nặng.
Trước thực tế mỗi ngày Hà Nội có gần 300 ca nhiễm mới.
Thành phố đã lên phương án đáp ứng thu dung điều trị với ba giai đoạn bao gồm.
Giai đoạn 1 là 10.000 ca mắc, giai đoạn 2 là 40.000 ca mắc và giai đoạn 3 là 100.000 ca mắc.
Mục đích hướng đến là người bệnh mắc Covid-19 được theo dõi, thu dung, khám và điều trị.
Tại các cơ sở y tế như trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến thành phố theo mô hình tháp ba tầng.
Tầng 1 thu dung cách ly, điều trị người bệnh COVID-19 triệu chứng nhẹ và không triệu chứng.
Tại trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, các phòng khám đa khoa, cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín. Chỉ tiêu đáp ứng là 92.000 giường bệnh, bao gồm 21.100 giường bệnh.
Tại 13 cơ sở thu dung điều trị covid mười chín do Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định thành lập.
Và 69.900 giường bệnh tại các trạm y tế lưu động do Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã thành lập.
Các cơ sở điều trị được kích hoạt với số giường bệnh tương ứng theo từng giai đoạn.
Phù hợp với diễn biến dịch bệnh và số ca mắc.
Đồng thời, thành phố triển khai thí điểm trạm y tế lưu động.
Điều trị F tại cộng đồng ở năm quận huyện là trung tâm văn hóa, thể thao phường Thạch Bàn.
Long Biên 150 giường, trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức 300 giường.
Phòng khám đa khoa Minh Phú Sóc Sơn 200 giường, Trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì 300 giường, trường mầm non Lê Thanh A, Mỹ Đức 200 giường.
Hiện các trạm y tế lưu động đã được bổ trí với đủ nhân lực, các phòng, khu vực làm việc.
Được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế, thuốc, vật.
Tư phòng dịch theo quy định.
Tầng 2 thu dung điều trị, cách ly người bệnh COVID-19 mức độ vừa.
Tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện, bệnh viện tuyến thành phố với chỉ tiêu đáp ứng là 6 giường bệnh.
Tầng 3 thu dung cách ly điều trị người bệnh COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch.
Tại các bệnh viện tuyến thành phố, bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện trung ương.
Bộ, ngành với chỉ tiêu đáp ứng là 2.000 giường bệnh.
Công tác thực hiện phân tầng người bệnh sẽ được tiến hành ngay từ tuyến y tế xã, phường, thị trấn.
Việc phân tầng người bệnh được thực hiện bằng phương pháp nhập liệu trên ứng dụng điều phối.
Người bệnh COVID-19 trực tuyến để xác định chính xác tình trạng người bệnh.
Chuyển đến cơ sở điều trị theo đúng phân tầng.
Quay lại với thành phố Hồ Chí Minh cũng liên quan đến việc tiêm vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, vừa qua hàng loạt trường học trên địa bàn thành phố Thủ Đức thông báo ngưng.
Tiêm vaccine mũi 2 phòng COVID-19 cho học sinh trong độ tuổi từ 12 cho tới 17 tuổi.
Nhiều phụ huynh đã thắc mắc vì sao lại ngưng đột ngột sau khi thành phố mới triển khai tiêm hai mũi được 2 ngày.
Giải đáp cho câu hỏi này, ông Nguyễn Thái Vĩnh Nguyên là trưởng phòng giáo dục và đào tạo thành phố Thủ Đức.
Đã có câu trả lời cụ thể.
Ông Nguyễn Thái Vĩnh Nguyên, trưởng phòng giáo dục đào tạo tp Thủ Đức cho hay.
Theo kế hoạch, thành phố Thủ Đức tiêm vaccine mũi 2 phòng covid mười chín cho học sinh trong độ tuổi từ 12.
Từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 11, tổ chức 54 điểm tiêm tại các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông và một số bệnh viện.
Đến chiều ngày 24 tháng 11, công tác tiêm chủng vẫn diễn ra bình thường, nhưng đến ngày 25 tháng 11.
Do lượng phân bổ vaccine về chưa đủ nên việc tiêm chủng tạm thời ngưng lại.
Các trường cũng đã thông báo ngay cho phụ huynh, một số học sinh có bệnh nền là đối tượng tiêm tại các bệnh viện vẫn tổ chức tiêm bình thường.
Thành phố Thủ Đức vẫn đang tổ chức tiêm cho trẻ tại các cơ sở bảo trợ trẻ em.
Về cơ bản, từ ngày 22 đến 24 tháng 11, tất cả học sinh ở cấp trung học phổ thông đã tiêm xong.
Hiện còn học sinh khối trung học cơ sở, độ tuổi từ lớp 7 đến lớp 9 vẫn chưa được tiêm vaccine mũi 2 phòng covid mười chín.
Về thời gian tiêm tiếp theo là khi nào, ông Nguyên cho hay.
Khi nào thành phố Thủ Đức được phân bổ thêm lượng vaccine thì sẽ tiếp tục tiêm cho học sinh, mọi công tác đã chuẩn bị sẵn, có vaccine là tiêm ngay.
Xin được chuyển đến tin tức COVID-19 đáng chú ý có liên quan đến Lisa và thành viên nhóm nhạc Blackpink.
Thưa quý vị, mới đây YG công bố kết quả xét nghiệm COVID-19 của Jisoo, Jennie và Rose, Lisa của nhóm nhạc Blackpink có chuyển biến bất ngờ.
Thông tin này khiến cho hàng loạt fan vui mừng thở phào nhẹ nhõm.
Vào ngày hôm qua, 24 tháng 11, dân tình đã vô cùng lo lắng trước thông tin Lisa Blackpink nhiễm Covid-19.
Ba thành viên còn lại cũng phải xét nghiệm PCR.
Đến sáng nay ngày 25 tháng 11, netizen đã nhận được tin tức tích cực.
Theo đó, cả Jisoo, Jennie và Rose đều có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
YG Entertainment cũng thông báo thêm về tình trạng sức khỏe của Lisa.
Em út Blackpink hiện đang trong trạng thái tốt và không có bất kỳ triệu chứng đặc biệt nào.
Thông tin này khiến hàng loạt fan vui mừng, thở phào nhẹ nhõm.
Hàn Quốc thông báo ghi nhận số ca mắc mới cao chưa từng có kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở nước này với 4.116 ca.
Số ca nguy kịch và tử vong cũng ở mức cao nhất.
Trong một ngày, lần lượt là 586 ca và 35 ca.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh KDCA của Hàn Quốc.
Có tới 4.088 ca lây nhiễm trong cộng đồng trong 4.116 ca mắc mới.
Hiện tổng số ca mắc trên cả nước tăng lên với 425.065 ca, trong đó có 3.363 ca tử vong.
Tính trung bình tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân COVID-19 tại Hàn Quốc là.
bắt đầu từ ngày một tháng mười một
Từ hôm nay, 22 tháng 11, tất cả các trường mẫu giáo, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông ở Hàn Quốc đã mở cửa trở lại.
Đúng là vẫn còn nhiều lo ngại.
Bộ trưởng Giáo dục Hàn Quốc Yoo Eun-hee cho biết trong chuyến thăm một trường tiểu học ở Seoul.
Theo Reuters, các trường học ở Hàn Quốc vẫn có thể trở lại học trực tuyến hoặc học kết hợp nếu tình hình COVID-19 diễn biến xấu.
Bộ trưởng Du nói.
Vì số ca bệnh mới tăng lên, chúng tôi yêu cầu các phụ huynh đặc biệt chú ý đến các biện pháp phòng dịch.
Trong khi đó, các cơ quan y tế Hàn Quốc cũng đang cân nhắc việc trì hoãn áp dụng giai đoạn 2 của kế hoạch sống chung với COVID-19, dự kiến sẽ có hiệu lực từ giữa tháng 12.
Còn bây giờ hãy đến với Đức, quốc gia đang có hơn 100.000 người chết vì Covid-19.
Các số liệu chính thức được công bố vào ngày 25 tháng 11 cho thấy Đức đã trở thành quốc gia mới nhất ghi nhận 100.000 ca tử vong do COVID-19 kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Theo AP, cơ quan kiểm soát dịch bệnh của Đức cho biết.
Họ đã ghi nhận thêm 351 trường hợp tử vong liên quan đến COVID-19 trong 24 giờ qua.
Nâng tổng số người chết do dịch bệnh tại quốc gia này lên 100.119 người.
Viện Robert Koch, một cơ quan liên bang Đức đã thu nhập dữ liệu từ khoảng 400 văn phòng y tế khu vực.
Cho biết nước này cũng ghi nhận kỷ lục mới về số ca bệnh hàng ngày, 75.961 ca trong khoảng 24 giờ.
Kể từ khi bắt đầu bùng phát, Đức đã có hơn 5,57 triệu trường hợp.
Được xác nhận nhiễm covid mười chín.
Ở châu Âu, Đức là quốc gia đứng thứ năm vượt qua mốc 100.000 người chết sau Nga.
Vương quốc Anh, Italia và Pháp.
Sự gia tăng các trường hợp nhiễm COVID-19 đã khiến chính phủ Đức thông báo thành lập một nhóm chuyên gia thường trực.
vào ngày 24 tháng 11 để tư vấn cho các quan chức về cách đối phó với đại dịch.
Các bệnh viện nước này cũng đã cảnh báo rằng số lượng giường chăm sóc đặc biệt đang cạn dần.
Một số cơ sở ở miền Nam và miền Đông của nước Đức đã bắt đầu chuyển bệnh nhân đến các vùng.
Khác để điều trị. Tin cuối cùng là một tin mừng dành cho Việt Nam. Thưa quý vị,
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản ngày 24 tháng 11 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm và dự chiêu đãi của Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Thủ tướng Nhật Bản thông báo, chính phủ Nhật Bản sẽ hỗ trợ thêm 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cho chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng Kishida Fumio khẳng định hỗ trợ toàn diện Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo chính phủ Nhật Bản sẽ hỗ trợ bổ sung 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính trân trọng cảm ơn và đánh giá cao chính phủ và nhân dân Nhật Bản đến nay.
Đã hỗ trợ cho Việt Nam tổng cộng 5,6 triệu liều vaccine và nhiều trang thiết bị vật tư y tế khác.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong việc nghiên cứu và sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn thân mến, đại dịch Covid-19 vẫn đang chứng tỏ sự tấn công của loại virus này là vô cùng khủng khiếp.
Khi số ca mắc mới và ca tử vong vẫn đang tăng cao trong suốt thời gian gần đây.
Người dân nhất định không được chủ quan, lơ là trước đại dịch, thực hiện đúng 5K và các chỉ thị có liên quan của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.